Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 16 tháng 2 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Liên quan đến những sai phạm trong công tác mua sắm thiết bị giáo dục tại Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố tỉnh Hà Tĩnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Vụ án cũng đã được đưa vào diện theo dõi của Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực của tỉnh.
Trong giai đoạn từ năm 2017 đến năm 2019, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Tĩnh thực hiện 17 gói thầu mua sắm thiết bị dạy và học.
Tổng giá trị hợp đồng là hơn 250 tỷ đồng.
Trong đó mua sắm tập trung 15 gói thầu, tổng giá trị là hơn 240 tỷ đồng.
Sở Giáo dục và Đào tạo tự mua sắm hai gói thầu.
Trong quá trình thực hiện việc đấu thầu cung cấp thiết bị giáo dục, các đơn vị trúng thầu đã có sự tráo đổi phụ lục trong phần hồ sơ.
Hợp thức hóa giá trúng thầu, giá hợp đồng.
Công tác thẩm định giá tài sản còn thiếu sót, gói thầu có giá cao bất thường so với giá nhập khẩu và giá bán của nhà phân phối.
Gây thất thoát ngân sách nhà nước.
So sánh giá nhập khẩu và giá bán lại cho Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Tĩnh.
Thì số tiền chênh lệch tại những gói mua sắm thiết bị giáo dục này lên đến hơn 60 tỷ đồng.
Ngoài việc buông lỏng quản lý dẫn đến để các nhà thầu vi phạm trong việc đấu thầu, nâng giá và đánh tráo thiết bị.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Tĩnh cũng được cho là đã mua nhiều thiết bị lạc hậu.
Không phù hợp với nhu cầu thực tế, dẫn đến không phát huy được hiệu quả.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 4706D đã nhận tiền của lái xe, chủ xe đăng kiểm để thực hiện không đúng quy trình.
Kỹ thuật đăng kiểm phương tiện xe cơ giới, bỏ qua các lỗi kỹ thuật.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra lệnh quyết định giữ hình sự đối với 7 đối tượng liên quan đến các sai phạm.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 4706D.
Các đối tượng bị bắt giữ bao gồm Mai Huỳnh Lệ Thu, phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn An Phát.
Lại Phú Hợp, Giám đốc Trung tâm 4706D, đăng kiểm viên; Nguyễn Phước Quang, đăng kiểm viên; Đinh Công Kiên.
Nhân viên nghiệp vụ.
Đỗ Trọng Quân, kế toán, Nguyễn Quang Thành và Nguyễn Trung Cang, nhân viên trung tâm và bảo vệ.
Cơ quan công an đã thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp nơi làm việc của các đối tượng để phục vụ công tác điều tra.
Quá trình điều tra bước đầu, công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện đối tượng thuộc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 4706D.
Km 15 quốc lộ 26 xã Hòa Đông, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Nhận tiền của các lái xe, chủ xe đăng kiểm để thực hiện không đúng quy trình kỹ thuật đăng kiểm phương tiện xe cơ giới.
Bỏ qua lỗi kỹ thuật và phương tiện được cấp chứng nhận đăng kiểm.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết.
Vừa phối hợp bắt giữ vụ vận chuyển sản phẩm động vật có màu sắc tím tái bốc mùi.
Tại đường quốc lộ 2A thuộc phường Đồng Tâm, thành phố Vĩnh Yên.
Phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Kiểm tra phát hiện xe mô tô do Nguyễn Tiến.
Dũng chú tại xã Nghĩa Hưng, huyện Vĩnh Tường điều khiển.
Kéo theo xe lôi cải tiến chở 350 kg đầu lợn còn nguyên lông.
Màu sắc tím tái, xuất huyết tai, có dấu hiệu bốc mùi.
Chủ xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, kiểm soát thú y.
Hiện phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã phối hợp với chính quyền địa phương lập biên bản tạm giữ phương tiện.
Buộc người vi phạm tiêu hủy số sản phẩm động vật trên và củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, tháng 6 năm 2023, Ủy ban châu Âu EC sẽ tiếp tục kiểm tra việc chấp hành đánh bắt cá trên biển của ngư dân chúng ta.
Để quyết định có gỡ thẻ vàng đối với ngành thủy sản nước ta hay không.
Vậy nên bên cạnh công tác tuần tra kiểm soát, duy trì thực thi pháp luật trên biển.
Hiện lực lượng cảnh sát biển luôn tích cực chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tăng cường kiểm tra, xử lý vi phạm, đồng thời đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền.
Để ngư dân hiểu rõ rủi ro, tác hại, từ đó nâng cao ý thức trong việc chấp hành các quy định khi đánh bắt hải sản.
Và không vi phạm vùng biển của nước ngoài.
Một chuyến tuần tra kiểm soát kết hợp chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không khai báo và không theo quy định iuu của lực lượng cảnh sát biển Việt Nam trên vùng biển Vịnh Bắc Bộ.
Đây là chuyến công tác có sự tham gia của nhiều lực lượng như Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh ven biển phía Bắc, lực lượng công an, hải quan, kiểm ngư.
Nét mới trong cái chuyến tuần tra lần này đó là chúng tôi tổ chức là thành lập cái tổ kiểm tra liên ngành.
Tiến hành là kiểm tra, tuyên truyền, xử lý nghiêm các cái hành vi vi phạm ở trên biển.
Đặc biệt là cái hành vi khai thác hải sản trái phép trên cái vùng biển ở nước ngoài để chung tay là tháo gỡ cái thẻ vàng của EC.
Trong chuyến thực hiện nhiệm vụ, đoàn công tác liên ngành đã đến từng tàu cá của ngư dân hoạt động trên khu vực.
Để tiến hành kiểm tra các quy định bắt buộc khi ra khơi đánh bắt hải sản.
Đồng thời, tập trung tuyên truyền về nội dung IUU.
Đây là dịp thuận lợi để các lực lượng tham gia rút ra được những kinh nghiệm trong công tác tuần tra kiểm soát.
Cũng như trao đổi nghiệp vụ.

Thủy sản xây dựng kế hoạch tuyên truyền và phối hợp với ngành chức năng.
Trong đó có lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.
Trong quá trình hoạt động thì tuyên truyền bà con những quy định về khai thác bất hợp pháp.
Không khai báo, không theo quy định.
Và tuyên truyền bà con lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Và duy trì thiết bị giám sát hành trình hoạt động khi khai thác hoạt động thủy sản trên biển.
Vận động bà con không khai thác lấn vùng biển.
Ngoài, sang người nước ngoài để chung tay cùng cả nước gỡ thẻ vàng cho thủy sản Việt Nam.
Một cách sớm nhất trong thời gian tới.
Và đây cũng là một kinh nghiệm mà chúng tôi đúc rút được.
Để khi về triển khai tới với biên phòng tỉnh Nghệ An nói riêng.
Và biên phòng các tỉnh có đường biên giới trên biển.
Nói chung, đặc biệt là trong công tác quản lý, kiểm tra kiểm soát.
Tuyên truyền ngư dân chấp hành nghiêm luật pháp và quá trình khai thác ở trên biển.
Chúng tôi xác định được cái mức nguy hại của chúng ta bị áp cái thẻ vàng.
Hiện nay Ủy ban EC đã kiểm tra chúng ta lần thứ tư.
Còn không gì thay đổi.
Lần thứ năm sẽ diễn ra vào tháng 5 và tháng 6 năm 2000.
Nếu chúng ta vẫn còn tàu cá Việt Nam vi phạm vùng biển nước ngoài.
Thì chúng ta sẽ bị áp thẻ đỏ.
Áp thẻ đỏ đồng nghĩa với việc chúng ta sẽ không được xuất khẩu thủy hải sản sang các nước châu Âu.
Đây là vấn đề cấp bách mà chính phủ đã xác định là chúng ta cương quyết năm 2023 phải rút được thẻ vàng.
Từ cái việc xác định được cái ý nghĩa vai trò của việc là giúp.

Tuyên truyền giáo dục cho bà con ngư dân.
Là không vi phạm IUU trên vùng biển được phân công.
Thì chúng tôi xác định rất rõ.
Thông qua chương trình Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Thì chúng tôi luôn luôn ưu tiên đặt lên hàng đầu.
Là vấn đề tuyên truyền về cái vùng biển Việt Nam được phép đánh bắt.
Vùng biển không được phép đánh bắt để bà con chúng ta không vi phạm IUU.
Thì thông qua hoạt động này rất là mừng.
Là từ quý 4 năm 2022 đến nay là gần hết quý 1 năm 2023.
Thì vùng biển chúng tôi đảm nhiệm.
Không có một tàu cá của Việt Nam nào vi phạm vùng biển nước ngoài.
Thông qua những hoạt động kiểm tra xử lý, ngăn chặn, tuyên truyền của lực lượng liên ngành.
Thì thái độ cũng như ý thức của ngư dân đang dần có sự thay đổi.
Và kỳ vọng những vi phạm của ngư dân về vùng biển không được phép đánh bắt sẽ được ngăn chặn.
Thưa quý vị, hiện Bộ Tư pháp đang xây dựng dự thảo trình chính phủ.
Về chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024, điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024.
Trong đó có đề xuất sửa đổi một loạt quy định của luật thuế thu nhập cá nhân.
Bộ Tư pháp cho rằng nếu dự kiến đến năm 2026.
Luật thuế thu nhập cá nhân sửa đổi có hiệu lực thi hành.
Thì cũng có thể nghiên cứu sửa đổi, nâng mức giảm trừ gia cảnh.
Và cắt giảm hai bậc thuế trong tính thuế thu nhập cá nhân.
Nội dung này đang thu hút sự quan tâm của đông đảo người dân.
Với vị trí là quản lý trong doanh nghiệp.
Chị Nguyễn Thị Huệ đã đóng thuế thu nhập cá nhân.
Nhiều năm nay, hiện chị có hai con là người phụ thuộc để được giảm trừ gia cảnh.
Tuy nhiên, theo chị, với mức chi phí sinh hoạt ở Hà Nội như hiện nay.
Thì mức tính thuế thu nhập cá nhân và mức giảm trừ gia cảnh cũng đã không còn phù hợp.
Biết tới thông tin là luật sẽ có một cái dự án thay đổi luật thuế thu nhập cá nhân thì bản thân tôi rất là mong chờ và thậm chí là còn mong chờ luật có thể được sửa đổi một cách sớm nhất. Thuế thu nhập cá nhân được sửa đổi phù hợp thì người lao động cũng sẽ có những cái động lực để có thể cống hiến và làm việc.
Đóng góp cho xã hội cũng như là đời sống của gia đình có thể được cải thiện hơn.
Là một người trẻ, anh Hoàng Trung Hiếu luôn nhận thức được trách nhiệm của mình.
Trong việc đóng thuế, đóng góp cho xã hội.
Tuy nhiên, với mức đóng thuế như hiện nay.
Rất khó để anh có thể vừa trang trải cuộc sống, vừa dành dụm, phát triển cho tương lai.
Đặc biệt là trong điều kiện công việc đang khó khăn như hiện nay.
Tôi thì tôi mong muốn là cái mức thu nhập thuế thì nó cần được nâng cao lên.
Thì như vậy thì sẽ có nhiều điều kiện cho người lao động.
Cũng như là mình đang trong cái giai đoạn mà nói chung kinh tế cũng khó khăn.
Theo ý kiến của các chuyên gia, biểu thuế lũy tiến từng phần hiện hành là chưa hợp lý.
Quá nhiều bậc, giãn cách giữa các bậc quá hẹp.
Theo đó, đề xuất của Bộ Tư pháp về việc xem xét giảm bậc tính thuế với người làm công ăn lương.
Từ.
Bậc.
Xuống còn năm bậc.
Và điều chỉnh độ giãn cách giữa các bậc thuế cho phù hợp với những thay đổi về mức sống dân cư.
Được nhiều chuyên gia đánh giá là phù hợp.
Khi mà thiết kế biểu thuế lũy tiến từng phần.
Thì chúng ta phải thiết kế được là cái mức thuế suất tối thiểu và tối đa.
Ví dụ bây giờ chúng ta đang lấy tối đa là 35.
Thì rõ ràng là cao.
Cho nên nên xem xét lại cái biểu thuế cao nhất.
Để tiến rằng là khi tiến lại trong các bậc.
Ví dụ 5 bậc hoặc 7 bậc chẳng hạn.
Thì sẽ không còn cái thuế suất ở điều tiết quá cao nữa.
Mà nên tương đương bình quân khoảng là 20 hay 2% thì nó hợp lý.
Về mức giảm trừ gia cảnh.
Theo các chuyên gia, cần được nghiên cứu, tính toán một cách kỹ lưỡng.
Và xem xét tăng lên để phù hợp với sự biến động của giá cả.
Cũng như sự gia tăng mức sống của người dân trong giai đoạn tới.
Cái mức giảm trừ gia cảnh hiện nay.
Nó tương đối thấp so với cái nhu cầu thực tế.
Chi tiêu ở các cái thành phố lớn.
Nó cũng không phù hợp với cái mặt bằng.
Về thu nhập của người dân hiện nay.
Thì chúng ta, tôi nghĩ rằng là cần phải nâng lên.
Ở cái mức khoảng từ 17 đến 18 triệu cho một người.
Và cái mức giảm trừ cho người ăn theo ấy.
Cũng cần phải được tính toán nâng lên.
Ở một cái mức phù hợp.
Việc sửa đổi luật thuế thu nhập cá nhân.
Là yêu cầu cần thiết cho một số quy định.
Đã không còn phù hợp với thực tiễn.
Qua đó khuyến khích nỗ lực lao động.
Nâng cao tính cạnh tranh của nền kinh tế.
Trong việc thu hút những chuyên gia.
Lao động có tay nghề cao của nước ngoài.
Vào làm việc tại Việt Nam.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Tại buổi làm việc với lãnh đạo.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Về dự án đầu tư xây dựng.
Các dự án nguồn điện và lưới điện.
Tình hình cân đối tài chính của EVN.
Và xây dựng phương án.
Giá bán lẻ điện bình quân.
trong năm hai nghìn hai mươi ba
Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên.
Đã chỉ đạo EVN cần bám sát.
Tuân thủ quy trình thực hiện theo quy định của Thủ tướng Chính phủ.
Quy định về cơ chế điều chỉnh.
Giá bán lẻ điện bình quân.
Bộ trưởng Bộ Công Thương cũng chỉ đạo EVN.
Chủ động tham gia đề xuất các nội dung sửa đổi.
Bổ sung các quy định hiện hành.
Về cơ chế điều chỉnh giá bán lẻ điện.
Cơ cấu biểu giá bán lẻ điện.
Tại các quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Cơ chế giá điện, thị trường điện.
Tại luật điện lực.
Cơ chế mua bán điện trực tiếp.
DPPA để đảm bảo giá điện phản ánh đầy đủ.
Yếu tố thị trường.
Tạo môi trường bình đẳng giữa các bên.
Trong hoạt động điện lực.
Chủ tịch Ủy ban Quản lý vốn nhà nước.
Tại doanh nghiệp Nguyễn Hoàng Anh.
Cũng đã có ý kiến chỉ đạo EVN.
Khai thác giải pháp.
Tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Về đầu tư các dự án như là.
Ô Môn 3, Trị An mở rộng.
Và phối hợp với các cơ quan hoàn thiện.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét.
Về các giải pháp đảm bảo.
Nhằm cân bằng kết quả sản xuất kinh doanh điện.
Trong năm 2022.
Trong đó có các nội dung liên quan đến đánh giá.
Xếp loại doanh nghiệp.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến.
Với cụm tin giá cả vào ngày 16 tháng 2.
Theo số liệu của Tổng cục Hải quan mới công bố.
Trong tháng 1 năm 2023.
Cả nước đã nhập khẩu.

Tổng kim ngạch là

Tăng mạnh 219% về số lượng.
Và tăng 149% về giá trị kim ngạch.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Tính trung bình, mỗi ô tô nhập khẩu.
Về nước có giá trị là khoảng hơn 512 triệu đồng.
Thống kê cũng chỉ ra.
Thái Lan đã giành lại vị trí số 1.
Về thị trường nhập khẩu ô tô về Việt Nam.
Trong tháng đầu tiên của năm 2023.
Giá trị trung bình của ô tô nhập Thái Lan.
Về Việt Nam có giá khai báo tại cảng.
Trong tháng 1 là 18.764 đô la Mỹ một xe.
Tương đương với 442 triệu đồng một xe.
Tại Sóc Trăng.
Người nông dân lại phấn khởi.
Khi vụ hành tím năm nay đang được mùa được giá.
Hiện tại giá thu mua của thương lái.
Đạt từ 20 đến 25 nghìn đồng một kg.
Đảm bảo đem lại mức lợi nhuận khá.
Cho các hộ trồng hành.
Đạt mức hơn 100 triệu đồng mỗi hectare.
Vụ hành tím này, bà con nông dân thị xã Vĩnh Châu.
Ươm trồng được trên 5.000 hectare.
Hiện có 1.800 hectare đã cho thu hoạch.
Năng suất bình quân mỗi hectare.
Từ 18 đến 20 tấn.
Rút kinh nghiệm từ những năm trước.
Năm nay bà con trồng hành giải vụ.
Nên đến mùa thu hoạch không xảy ra tình trạng ùn ứ nông sản.
Cùng với đó, bà con đẩy mạnh liên kết tiêu thụ.
Nên đầu ra của sản phẩm tương đối dễ dàng.
Giá cam sành lao dốc mạnh chưa từng có.
Khiến nông dân Vĩnh Long rơi vào tình trạng lỗ nặng.
Có vườn cam chín vàng chĩu cả cây.
Nhưng tìm thương lái đỏ mắt.
Nếu như trước Tết giá cam sành dao động.
Từ 8 đến 12.000 đồng một kg.
Hiện giá cam tại vườn chỉ còn từ 3 đến 4 nghìn đồng một kg.
Thậm chí là 1 đến 2.000 đồng một kg.
Có vườn cam chín vàng chịu cây.
Nhưng không có người mua.
Nguyên nhân là do sản phẩm cam địa phương.
Chỉ tiêu thụ trong nước.
Thời tiết năm nay lạnh hơn các năm.
Nên nhu cầu từ các thị trường như thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh miền Bắc không nhiều.
Để đồng hành cùng bà con.
Thì thành phố Hồ Chí Minh đã có những cách.
Để giải cứu cam sành.
Hỗ trợ người nông dân ở Tây Nam Bộ.
Trong thời điểm hiện tại.
Và câu chuyện cụ thể sẽ có trong mục Kinh tế phương Nam.
Ngay sau đây.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, mới đây thì Hiệp hội Bất động sản.
Thành phố Hồ Chí Minh Horea.
Đã kiến nghị chính phủ và các bộ ngành.
Hỗ trợ người mua căn nhà đầu tiên.
Với mức giá không quá 2 tỷ đồng.
Được vay lãi suất là 4,7% mỗi năm.
Trong thời hạn là từ 10 cho đến 20 năm.
Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm Horia.
Cho biết trong 17 năm qua.
Quỹ phát triển nhà ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đã hỗ trợ khoảng 5.500 cán bộ công chức.
Viên chức nhà nước, cán bộ lực lượng vũ trang.
Cán bộ công đoàn vay vốn ưu đãi.
Để mua nhà ở với khoản vay những năm đầu.
chỉ 400 triệu đồng và được điều chỉnh tăng lên.
Qua các năm, khoản vay 900 triệu đồng.
Và không vượt quá 70% giá trị căn hộ.
Với lãi suất ưu đãi đến 4,7.
Mỗi năm trong 20 năm.
Cho rằng cách làm trên không quy định.
Mức giá mua căn nhà được hỗ trợ vốn và lãi suất ưu đãi.
Nên có thể áp dụng các trường hợp mua nhà giá trị cao.
Theo Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh.
Chính sách hỗ trợ tín dụng ưu đãi.
Cho người mua căn nhà đầu tiên.
Là chính sách đã được nhiều nước áp dụng.
Nhưng chưa được quy định trong luật nhà ở nước ta.
Do đó, hiệp hội đề nghị xem xét bổ sung.
Và dự thảo luật nhà ở sửa đổi.
Quy định chính sách hỗ trợ lãi suất ưu đãi.
Trong 10 đến 20 năm.
Cho người mua căn nhà đầu tiên.
Là căn hộ có mức giá không quá 2 tỷ đồng.
Ghi nhận cho thấy hiện nay.
Giá thuê đất công nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh.
Cuối năm 2022 đã lên tới là 300 đô la Mỹ mỗi mét vuông.
Ở mỗi chu kỳ thuê.
Và đang là mức giá cao nhất khu vực phía Nam.
Tại miền Nam.
Giá thuê đất bình quân tăng 8 mười ba theo năm.
và đạt 166 usd một mét khối.
Chu kỳ thuê còn lại vào cuối năm 2022.
Cao hơn khoảng 38.
So với mức trung bình của khu vực miền Bắc.
Giá thuê có thể hơn.
280 đến 300 usd một mét vuông.
Chu kỳ thuê tại các vị trí đắc địa.
Tại tp hcm, Bình Dương và Long An.
Tương tự báo cáo của Savin Việt Nam.
Cũng cho biết đến cuối năm 2000.
Giá thuê trần cao nhất.
Đất công nghiệp tại tp hcm.
Chạm mức 300 usd một mét vuông.
Chu kỳ thuê và tỷ lệ lấp đầy gần như tuyệt đối.
Tại vùng lân cận như Long An và Bình Dương.
Giá thuê đất công nghiệp.
đã lên đến gần 180 usd một mét vuông.
Chu kỳ thuê và nguồn cung có sẵn không quá nhiều.
Đà tăng giá thuê đất.
Tại các thủ phủ công nghiệp phía Nam.
Kéo dài trong nhiều năm qua.
Và liên tục lập đỉnh mới.
Ngoài quỹ đất ngày càng hạn hẹp.
Một yếu tố thúc đẩy giá thuê đất công nghiệp phía Nam tăng.
Chính là hạ tầng giao thông.
Đang được cải thiện và phát triển.
Để kết nối liền vùng tốt hơn.
Trong bối cảnh hàng loạt khó khăn xuất hiện.
Trên thị trường trái phiếu.
Doanh nghiệp dự thảo nghị định sửa đổi.
nghị định sáu mươi năm năm hai nghìn hai mươi hai
Với nhiều quy định đổi mới.
Được đề xuất, trong đó thì đáng chú ý.
Là đề xuất cho phép doanh nghiệp.
Thanh toán trái phiếu bằng tài sản khác.
Bộ Tài chính trình Chính phủ quy định.
Trường hợp doanh nghiệp không thể thanh toán gốc lãi trái phiếu bằng tiền.
Thì có thể đàm phán với nhà đầu tư.
Để thanh toán bằng tài sản khác.
Theo nguyên tắc tuân thủ quy định của pháp luật dân sự.
Pháp luật chuyên ngành và pháp luật có liên quan.
Phải được người sở hữu trái phiếu chấp thuận.
Doanh nghiệp phải công bố thông tin.
Và chịu trách nhiệm về tình trạng pháp lý.
Của tài sản sử dụng để thanh toán gốc lãi trái phiếu.
Thời gian qua, một số doanh nghiệp.
Đặc biệt thuộc nhóm bất động sản.
Gặp khó khăn thanh toán nghĩa vụ nợ đáo hạn.
Có doanh nghiệp đã đàm phán thanh toán gốc trái phiếu.
Bằng cổ phần.
Có doanh nghiệp đàm phán với nhà đầu tư.
Để thanh toán gốc lại trái phiếu.
Bằng sản phẩm bất động sản.
Trên cơ sở tổng hợp ý kiến tham gia của các bộ ngành.
Các chuyên gia và ý kiến thẩm định của Bộ Tư pháp.
Để doanh nghiệp phát hành.
Có cơ sở thanh toán trái phiếu.
Bằng các tài sản khác của chính doanh nghiệp phát hành.
Hoặc bên thứ ba.
Trong bối cảnh doanh nghiệp đang gặp khó khăn.
Cân đối dòng tiền để thanh toán các khoản nợ trái phiếu đến hạn.
Doanh số ô tô sản xuất trong nước.
Sụt giảm mạnh trong tháng đầu năm cho thấy.
Thị trường dần trầm lắng.
Điều này gây lo lắng cho nhiều nhà sản xuất.
Và lắp ráp ô tô trong nước.
Theo Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam.
Do số bán hàng tháng 1 của xe lắp ráp trong nước.
Chỉ đạt 8.086 xe.
Giảm 54% so với tháng 12 năm 2022.
Nhìn tổng quát.
Sản lượng tiêu thụ ô tô bắt đầu suy giảm đột ngột.
Từ quý tư năm 2022.
Bất chấp sự cải thiện đáng kể về nguồn cung linh kiện.
cũng như tăng trưởng kinh tế vĩ mô.
Được ghi nhận kết quả tích cực.
Vào tháng 11 năm 2022.
Doanh số bán hàng của toàn thị trường.
Đạt 36.371 xe.
Giảm 0,5% so với tháng 10 năm 2022.
Và giảm 6% so với tháng 11 năm 2021.
Tiếp tục sang tháng 12 năm 2022.
Doanh số bán ô tô toàn thị trường.
Chỉ đạt 35.301 xe.
Tiếp tục giảm 3% so với tháng 11 trước đó.
Và giảm 24% so với tháng 12 năm 2021.
Doanh số bán của xe lắp ráp trong nước.

giảm sáu so với tháng mười một năm hai nghìn hai mươi hai
sáu xe, giảm 6% so với tháng 11 năm.
2022. Xu hướng doanh số giảm liên tiếp của các tháng gần đây khi các doanh nghiệp ngày càng lo lắng.
Thưa quý vị, trong những ngày qua.
Thì người trồng cam của các tỉnh Tây Nam Bộ.
Đang điêu đứng.
Khi mà giá cam sành giảm mạnh chưa từng có.
Hiện thì giá cam được thương lái thu mua.
Tại vườn chỉ từ là 2.000 cho đến 3.000 đồng một kg.
Đồng cảm với nỗi khó khăn của người trồng cam.
Thì chiến dịch giải cứu cam.
Đã được triển khai tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình.
Của người dân thành phố.
Chỉ trong buổi sáng hôm nay.
Xe chở cam của tiểu thương này.
Đã bán được gần 1 tấn cam sành.
Được thu mua từ tỉnh Bến Tre.
Với các tiểu thương khác.
Tại các chợ Bà Chiểu, Phạm Văn Hai.
Sức tiêu thụ đến gần 2 tấn trong ngày.
Theo ghi nhận.
So với những ngày trước đó.
Cam sành về các chợ và về đến các điểm bán.
Đã nhiều hơn.
Sở dĩ cam sành được tiêu thụ tốt.
Là nhờ vào chiến dịch giải cứu cam sành.
Cho người dân miền Tây được phát động rộng rãi.
Trên các trang mạng xã hội diễn ra trong mấy ngày qua.
Nhiều lắm.
Nuôi nhiều lắm.
Trời nắng này người ta uống nước cam nhiều lắm.
Mà mình Với lại nghe cam giải cứu người ta mua nhiều hay sao?
Em giải cứu.
Ta mua nhiều.
Với lại trời nắng thì cam cũng có chất nữa.
Ta mua cam Việt Nam.
Là người ta mua bán mua cam Trung Quốc.
Ký, 10 ký cũng có.
Mua lẻ cũng có.
thời điểm trước tết nguyên đáng hai nghìn hai mươi bốn
Giá cam giao động từ 6 đến 7 đồng một ký.
Với giá bán này.
Nông dân đã không có lãi.
Do đó, trước việc chênh lệch về giá.
So với những năm trước.
Nên nhiều nông dân đã neo lại.
Chờ qua Tết với hy vọng cam sẽ tăng giá.
Đây chính là nguyên nhân dẫn đến lượng cam tồn đọng rất lớn.
Và tụt giá chỉ còn 2.000 đến 3.000 đồng.
Ký. Mua về mình vắt.
Mình bán ly á, trời nắng này nè.
Uống nước cam thì có nhiều sức đề kháng.
Cho nên nó hả, uống nước cam tốt.
Vào mùa trời nắng này mọi người uống cam nhiều.
Mình ủng hộ cho bà con nông dân ở miền Tây.
Tại vì năm nay giá cam nó.
Thấp quá so với mọi năm.
Cho nên mình nói chung là mình vừa.
Kinh doanh mà vừa phụ bà con miền Tây nữa.
Để giải cứu cam.
Mình cũng nghe là.
Ở miền Tây.
Miền Tây nó đang cam nó đang nhiều.
Nó không có tiêu thụ kịp á.
Nên là mình cũng.
Muốn là giúp đỡ một phần cho dân miền Tây.
Để tiêu thụ cam.
Để cho giúp đỡ cho dân miền Tây đó.
Với lại uống cũng khỏe mà.
Cho nên là bà con cũng cố gắng.
Cố gắng giúp đỡ cho dân miền Tây.
Vừa sức khỏe cho mình.
Mà vừa rẻ nữa.
Không chỉ tại các chợ truyền thống.
Trên khắp các trang mạng xã hội.
Và các hội nhóm nông sản.
Vài ngày qua, rầm rộ các bài đăng.
Nhờ giải cứu cam các tỉnh miền Tây.
Như Bến Tre, Vĩnh Long.
Vì cam sành đội chợ.
Nhiều nhóm giải cứu nông sản.
Tại tp hcm cũng đã vào cuộc.
Đứng ra gom đơn.
Mỗi đơn từ 10 kg với giá 90.000 đến 100.000 đồng.
Cam được lấy trực tiếp.
Từ các nhà vườn miền Tây.
vận chuyển về tp hcm.
Và đóng thành túi.
Giao đến cho khách.
Bên cạnh đó.
Các siêu thị hiện đại như Bixi.
Sài Gòn Co op.
Cũng đã và đang.
Có những chiến dịch giải cứu cam.
Trong những ngày tới.
Ghi nhận đến ngày 10 tháng 2.
Những công ty lớn về công nghệ của Mỹ.
Đã sa thải 77.000 nhân viên.
Một hiện tượng gây chú ý cho ngành nhân sự.
Những công ty tuyển dụng.
Đánh giá đợt cắt giảm lao động này.
Có thể đoán trước một phần.
Vì chu kỳ nhất định của nó.
Tuy nhiên thì vấn đề tác động trực tiếp đến Việt Nam.
Là sự chú tâm nâng cao chất lượng.
Tay nghề nhân sự công nghệ.
Hướng đến xu thế nhân sự đa năng.
Phóng sự này cũng khép lại.
Kinh tế phương Nam hôm nay.
Thống kê của đơn vị Crunchbase cho thấy.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Công ty công nghệ tại Mỹ.
Cả phân khúc tư nhân và công ty nhà nước.
Cắt giảm tổng cộng 140.000 việc làm.
Bốn tập đoàn lớn là Amazon.
Chứng kiến đợt sa thải trên diện rộng.
Với số người lao động bị ngưng việc.
lần lượt là mười tám mười hai

Là cái thời gian mà.
đến thời gian
Giá trị của các công ty công nghệ nó.
Lên một cái mức gọi là kỷ lục.
Cho nên cái việc họ sử dụng những cái nền tảng.
Sử dụng cái thứ đó nó tăng lên rất nhiều.
Và để mà phục vụ cho cái nhu cầu đó.
Thì các công ty công nghệ trong cái khoảng chừng 2 năm đó họ đã.
Tuyển dụng một cách ồ ạt. Thì cho nên.
Khi mà bây giờ bắt đầu là Covid nó giảm thiểu và.
Mọi thứ nó bắt đầu, một số thứ nó quay lại như bình thường.
Với cái số lượng nhân sự.
Cái thứ cho những cái dự án đó.
Thì thời điểm này.
Những dự án đó tự nhiên nó lại trở nên ít thú vị hơn.
Thì cho nên lúc này là câu chuyện.
Họ phải cắt giảm.
Phải có những cái điều chỉnh. Tại Việt Nam.
Cắt giảm nhân sự cũng hiện hữu.
Từ quý tư năm 2022.
Tập trung vào hai nhóm ngành chịu tác động.
Suy thoái kinh tế lớn.
Là may mặc và bất động sản.
Còn ngành công nghệ IT tại Việt Nam.
Cũng chịu tác động dây chuyền.
Từ đợt sa thải diện rộng.
Đặc biệt khi hiện tượng này diễn ra khá tương tự.
Với các tập đoàn tại Trung Quốc.
Như Xiaomi, Tencent, JD.
Com. Thì các công ty lớn ở Việt Nam thì các em mình.
Mình thấy là đa phần là các công ty gia công.
Về phần mềm.
Cho nên là những công ty ở nước ngoài.
Các ông lớn ở nước ngoài bị ảnh hưởng.
chắc chắn mình sẽ ảnh hưởng
Bởi vì đa phần các công ty bên nước ngoài.
Họ sẽ thuê nhân công Việt Nam.
Để gia công lại cho các công ty lớn đó.
Cho nên là hiện tại thì.
Một phần là các công ty gia công.
Một phần là các công ty công nghệ mà sản phẩm.
Sản xuất những cái sản phẩm về công nghệ.
Cũng bị ảnh hưởng.
Nhìn nhận sau làn sóng cắt giảm nhân sự công nghệ này.
Có thể dẫn đến hai hiện tượng.
Thứ nhất, lượng nhân sự cấp cao và đội ngũ kỹ sư.
Sau khi rời các tập đoàn lớn.
Sẽ làm nóng thêm đường đua khởi nghiệp.
Với nhiều mô hình công nghệ mới.
Thứ hai, những vị trí cao yêu cầu.
Tay nghề sâu của thế hệ công nghệ mới.
từ ai và blockchain

Dần trở về mức lương thưởng hợp lý cho nhà tuyển dụng.
Đội ngũ kỹ sư cũng phải nâng cao trình độ.
Trở thành một nhân viên đa nhiệm.
Trước mối đe dọa sa thải.

hai ba người để làm cho năm bảy đầu việc đó

Đánh giá chung ngay cả tại hai quốc gia.
Thực hiện sa thải diện rộng là Mỹ và Trung Quốc.
Đợt cắt giảm này dù để lại hệ quả tiêu cực.
Cho người lao động nhưng không có ảnh hưởng.
Đến đà phát triển của ngành.
Bởi sau đợt cắt giảm, số lượng nhân viên gần như trở lại.
Đúng giai đoạn trước dịch.
Việt Nam có lợi thế hơn khi công ty cần kỹ sư công nghệ.
Đặc biệt lĩnh vực điện toán đám mây.
Quản lý bảo mật.
Phát triển các ứng dụng phi tập trung từ blockchain.
Vẫn đang khát nhân sự giỏi.
Số liệu của các trung tâm dịch vụ việc làm.
Ở hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn chỉ ra riêng trong quý 1 năm 2023.
Nhu cầu tìm công việc chuyên môn cao về công nghệ.
Vẫn lên đến gần.